Trước diễn biến nắng nóng tại nhiều địa phương trên cả nước, không chỉ ảnh hưởng tới cuộc sống và sinh hoạt của người dân mà còn gia tăng nguy cơ cháy rừng.
Hiện tỉnh Đồng Nai đang có cảnh báo nguy cơ cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Do đó, các cơ quan chức năng trên địa bàn tỉnh đang cao điểm thực hiện các phương án phòng chống cháy rừng.
Xã Thanh Sơn là địa phương có diện tích rừng tự nhiên lớn nhất huyện miền núi Định Quán với gần 23.000 ha do công ty lâm nghiệp La Ngà quản lý.
Ngoài sự chủ động của các đơn vị được giao quản lý rừng thì chính quyền địa phương luôn xác định trong công tác phòng chống cháy rừng phải thực hiện một cách đồng bộ và có sự phối hợp nhịp nhàng giữa các ngành, các đơn vị.
Đặc biệt, chú trọng tuyên truyền để nâng cao ý thức trong cháy rừng của những hộ dân sống canh tác ven rừng.
Vào mùa khô là không có đốt rừng, coi như dọn rẫy để mà đốt.
Mình sản xuất ở đây á, mình cũng có cái hướng là mình phải nhìn rồi mình nhắc nhở những người.
Chung quanh nên bảo vệ, không nên để cho nó cháy rừng.
Tập trung là cái công tác trực phòng cháy, rồi công tác tuần tra kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các cái hoạt động của các hộ dân có cái sử dụng lửa trong rừng và ven rừng.
Rồi kết hợp với cái việc là cập nhật rồi các cái thông tin dự báo, cảnh báo về cháy rừng để có thể là phát hiện sớm các đám cháy để tổ chức rồi lực lượng dập tắt kịp thời.
Trong nhiều năm qua.
Nhờ thực hiện tốt công tác phòng chống cháy rừng nên trên địa bàn tỉnh Đồng Nai không xảy ra cháy rừng lớn.
Tuy nhiên, không vì thế mà các ngành chức năng và người dân lơ là, mất cảnh giác.